Xin được tiếp tục những thông tin đáng chú ý khác.
Chiều nay tại trụ sở chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp đại sứ Tây Ban Nha tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng đánh giá cao kết quả hợp tác tốt đẹp giữa hai nước thời gian qua trên nhiều lĩnh vực.
Góp phần thúc đẩy mối quan hệ đối tác chiến lược giữa hai nước.
Trong đó, kim ngạch thương mại hai chiều đã đạt khoảng 3 tỷ usd trong năm 2015.
Riêng nửa đầu năm nay đã đạt trên 2 tỷ đô la Mỹ. Thủ tướng cảm ơn chính phủ và nhân dân Tây Ban Nha đã hỗ trợ vốn ODA cho Việt Nam.
Và cho biết các nguồn vốn này đã được sử dụng có hiệu quả.
Tuy vậy, Thủ tướng cho rằng hai bên cần thúc đẩy hợp tác hơn nữa trên nhiều lĩnh vực để tương xứng với quan hệ đối tác chiến lược hai nước.
Trong đó cần thúc đẩy hợp tác thương mại và đầu tư, nhất là trong các lĩnh vực năng lượng tái tạo, cơ sở hạ tầng, du lịch, nông nghiệp.
Thủ tướng khẳng định Việt Nam luôn tạo điều kiện thuận.
Lợi để các doanh nghiệp nước ngoài đến đầu tư tại Việt Nam, trong đó có nhà đầu tư Tây Ban Nha.
Thủ tướng cũng nhất trí với đề nghị của ngài đại sứ về việc thúc đẩy hợp tác trong lĩnh vực du lịch giữa hai nước.
Và sẽ giao cho cơ quan chức năng của Việt Nam nghiên cứu để có các chương trình hợp tác cụ thể.
Đề nghị cơ quan chức năng hai nước hợp tác, có kế hoạch tổ chức các hoạt động tiến tới kỷ niệm 40 năm hai nước thiết lập quan hệ ngoại giao vào năm hai nghìn.
Về phần mình, ngài đại sứ Alfonso Tena Garcia.
Hợp tác hơn nữa trên nhiều lĩnh vực để tương xứng với quan hệ đối tác chiến lược hai nước.
Nhất là tổ chức nhiều hoạt động hợp tác để tiến tới kỷ niệm 40 năm hai nước thiết lập quan hệ ngoại giao vào năm hai nghìn.